Cấp ủy chính quyền địa phương và công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh hôm nay đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân 4 đồng chí công an hai xã Ea Katu, Ea Tiêu và hai cán bộ xã đã hy sinh trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự.
Tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Katu, huyện Chư Quynh.
Tại buổi lễ, sau khi công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận liệt sĩ cho 6 đồng chí công an và cán bộ xã.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk và các đồng chí lãnh đạo đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình của 6 đồng chí.
Các đồng chí đại diện cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh và nhân dân đến dự lễ.
Đã thắp những nén tâm nhang kính viếng các liệt sĩ, bày tỏ sự tiếc thương vô hạn, chia buồn sâu sắc nhất với những đau thương mất mát của thân nhân gia đình các đồng chí.
Trong điếu văn truy điệu tại buổi lễ, cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Chư Quynh đã ghi nhận đánh giá rất cao quá trình công tác cống hiến và sự hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì bình yên hạnh phúc của nhân dân của sáu đồng chí.
Đây không chỉ là nỗi đau thương của gia đình các liệt sĩ mà còn là mất mát của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong buổi tiễn đưa các anh về nơi an nghỉ cuối cùng, biến đau thương thành hành động.
Các cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Đắk Lắk nguyện tiếp tục thi đua, học tập, công tác, chiến đấu, lập nhiều thành tích chiến công xuất sắc hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ an ninh trật tự, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân.